các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Mà chúng tôi vừa cập nhật. Cập nhật diễn biến về tình hình dịch bệnh COVID của Bộ Y tế. Trưởng nhóm thiện nguyện Nhất Tâm lên tiếng xin lỗi ông Đoàn Ngọc Hải và xin phép được gửi lại những bình oxy của Đại Nam.
Thứ trưởng Y tế Nguyễn Trường Sơn, F0 cách ly tại nhà không cần xét nghiệm PCR.
Hà Nội, bệnh viện điều trị COVID-19 quy mô 500 giường đi vào hoạt động.
Thành phố Hồ Chí Minh dừng cấp giấy nhận diện mã QR cho xe từ ngày 1 tháng
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thông tin mới nhất từ Bộ Y tế về diễn biến dịch bệnh COVID ngày 30 tháng 8.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Tình hình dịch COVID-19, thông tin các ca nhiễm mới.
Tính từ 17 giờ ngày 30 tháng 8 đến 17 giờ ngày 31 tháng.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 12.607 ca nhiễm mới.
444 ca, Bình Dương 4.530 ca, Đồng Nai 634 ca, Long An 587 ca, Tiền Giang 214 ca, Đồng Tháp 138 ca, Đà Nẵng 123 ca, Tây Ninh 118 ca, Kiên Giang 99 ca, Nghệ An 81 ca, Hà Nội 77 ca, Khánh Hòa 66 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 64 ca, Bình Thuận 59 ca, Cần Thơ 53 ca, Quảng Bình 47 ca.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
2 ca và Bắc Ninh 1 ca, trong đó 7.231 ca trong cộng đồng.
Như vậy, trong 24 giờ qua, số ca nhiễm ghi nhận trong nước đã giảm 1.628 ca.
Tại thành phố Hồ Chí Minh giảm 445 ca, Bình Dương giảm 1.520 ca, Đồng Nai tăng 143 ca, Long An tăng 63 ca và Tiền Giang giảm 7 ca.
Trong đợt dịch thứ tư, tức là từ ngày 27 tháng 4 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 457.882 ca, đứng thứ 59 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong đó, 236.086 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 7 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước, gồm Quảng Ninh, Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái và Hà Giang.
Có 5 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua là Thái Bình, Hải Phòng, Điện Biên, Phú Thọ, Kon Tum.
Những ngày này, trên mạng xã hội lan truyền nhiều hình ảnh, video ông Đoàn Ngọc Hải đi cùng nhóm thiện nguyện Nhất Tâm đến Đại Nam để nhận bình oxy từ thiện không đồng được Đại Nam tặng.
Ngay sau đó, bà Phương Hằng đã lên tiếng đính chính về sự việc ông Đoàn Ngọc Hải đến Đại Nam cùng nhóm thiện nguyện Nhất Tâm là để lấy bình oxy từ thiện không đồng và khẳng định.
Phía Đại Nam không thu bất cứ một khoản phí nào từ các bình oxy tặng cho nhóm thiện nguyện Nhất Tâm. Sự việc này đã nhanh chóng thu hút sự chú ý của cư dân mạng.
Cụ thể, vào ngày 31 tháng 8 năm 2021, ông Trần Thanh Long chia sẻ trên trang cá nhân bài viết.
Tôi, trưởng nhóm thiện nguyện Nhất Tâm cùng các thành viên đang phục vụ mùa dịch với mình, xin được gửi lời xin lỗi chân thành nhất đến anh Đoàn Ngọc Hải.
Do tôi cùng huynh đệ Nhất Tâm quá hoan hỉ khi cùng anh.
Từng bình oxy đưa đến tận nhà, trao hơi thở giúp cho những bệnh nhân F0 đang trong cơn nguy kịch.
Ngày nhận 400 bình oxy, còn lại tổng số 1.000 bình.
Tôi, với tư cách là người đứng đầu nhóm thiện nguyện, về tinh thần, trách nhiệm và pháp lý hợp đồng khi mượn bình oxy.
Nên cá nhân cần phải đến công ty Đại Nam.
Tôi vì thân phận thấp kém, do không đủ tự tin để chân thành đáp lễ sự tận tình hỗ trợ giúp đỡ.
Và tấm lòng to lớn của công ty Đại Nam nói chung và anh Dũng chị Hằng nói riêng suốt thời gian qua.
Có lên tiếng nhờ anh Đoàn Ngọc Hải đi cùng giúp tôi nói lời cảm ơn đến cấp lãnh đạo công ty Đại Nam.
Để thể hiện được sự cảm kích sâu sắc của Thiện Nguyện Nhất Tâm.
Và anh Hải vì quý Nhất Tâm, quý tôi nên đã nhận lời mời này.
Đồng thời, anh Hải đã mua tặng Nhất Tâm 100 bình oxy 40 lít đã qua sử dụng hiện đang nhập từ Nhật về.
Đến ngày 6 tháng 9 sẽ có mặt tại Việt Nam với tổng giá trị là 230 triệu đồng.
Nguồn mua số lượng bình này do tôi là người tìm.
và anh hải đã mua tặng một trăm linh bình oxy bốn mươi lit đã qua sử dụng hiện đang nhập từ nhật về
anh hải trích quỹ vì đồng bào để mua
Anh quá tốt với Nhất Tâm, với bà con và với tôi.
Nhưng tôi đã để anh bị dẫn đến hiểu lầm và dính vào thị phi, làm ảnh hưởng uy tín cũng như danh dự của anh.
Ảnh hưởng hương danh của anh trong lòng công chúng.
Ảnh hưởng đến quỹ vì đồng bào trên đà phát triển giúp hàng vạn trẻ em trên cả nước.
Tổn thất này đến với anh, đến với các cháu quá lớn.
Tôi thực sự vô cùng đau khổ và ân hận với việc làm của mình, cảm thấy thật khó để tha thứ cho chính mình.
Để phần nào khắc phục hậu quả.
Do chính tôi làm ra, tôi buộc phải xin phép được gửi lại những bình oxy của Đại Nam trong thời gian sớm nhất có thể.
Hy vọng rằng hạn chế thị phi dư luận làm tổn hại đến anh Hải.
Cũng như hạn chế những thông tin sai lệch làm ảnh hưởng tiêu cực đến công ty Đại Nam.
Tôi xin gửi lời cảm ơn sâu sắc đến quý công ty Đại Nam, xin quý công ty thông cảm.
Hoan hỉ bỏ qua để cùng nhau có tinh thần phấn chấn.
Tiếp tục giúp đỡ bà con mình vượt qua giai đoạn khó khăn trong trận đại dịch lịch sử này.
Song song đó, tôi cũng xin kêu gọi mạnh thường quân hỗ trợ giúp kinh phí để có thể mua lượng vỏ bình oxy.
Để tiếp tục công việc tiếp oxy tận nhà cho bà con bệnh nhân F0 điều trị tại nhà lúc này.
Có được hơi thở giữ lấy mạng sống.
Và xin được đính chính như sau. Số tiền 100 triệu anh Hải trích quỹ vì đồng bào bàn giao cho Nhất Tâm hỗ trợ.
Việc nạp oxy là để nạp oxy nguồn bên ngoài chứ không phải để trả chi phí nạp oxy Đại Nam.
Như những thông tin sai lệch đang dẫn hướng dư luận.
Công ty Đại Nam hỗ trợ nạp oxy là hoàn toàn miễn phí và nhiệt tình.
Chào thân ái, tôi là Trần Thanh Long, nhóm thiện nguyện Nhất Tâm, mai táng không đồng.
Theo tìm hiểu, nhóm Thiện nguyện Nhất Tâm sáng lập bởi Trần Thanh Long, Tâm Kim Thông. Các hoạt động chính của nhóm.
Cung cấp máy thở, bình oxy cho bệnh nhân dương tính. 2.
Cung cấp lương thực tại địa phương.
Khử khuẩn cục bộ và hỗ trợ chống dịch. 4.
Xe cứu thương 24/7 hỗ trợ bà con.
Mai táng không đồng.
Thị sát trạm y tế ở tp hcm, Thứ trưởng Y tế Nguyễn Trường Sơn đề nghị nếu test nhanh có kết quả dương tính và quyết định cho F0 cách ly ở nhà thì không cần thiết phải xét nghiệm lại bằng PCR.
Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn, F cách ly tại nhà không cần xét nghiệm PCR.
Yêu cầu được Thứ trưởng đưa ra vào ngày 30 tháng 8 khi cùng đoàn bộ phận thường trực Bộ Y tế tại thành phố thị sát trạm y tế xã.
Bè. Bác sĩ Nguyễn Ngọc Thanh, trưởng trạm y tế xã Phước Kiển cho biết.
Sau khi test nhanh có kết quả dương tính, trạm sẽ sàng lọc và xét nghiệm khẳng định lại bằng PCR.
Từ đó, lập danh sách F đủ điều kiện ở nhà, rồi chuyển cho trạm y tế lưu động để phát thuốc và chăm sóc.
Thứ trưởng lập tức chấn chỉnh, nếu chờ vào xét nghiệm PCR thì vừa mất thời gian, vừa gây quá tải cho bộ phận xét nghiệm.
Theo đó, người có kết quả dương tính sau khi test nhanh.
Đủ điều kiện cách ly tại nhà thì phát ngay túi thuốc.
Ai bắt buộc phải đưa đi cách ly tập trung thì mới lấy mẫu xét nghiệm PCR.
Thủ tướng Phạm Minh Chính vừa ký quyết định thành lập tổ công tác đặc biệt do Phó Thủ tướng Lê Minh Khái đảm nhiệm.
Có vai trò phối hợp liên ngành giúp chính phủ, thủ tướng giải quyết những công việc quan trọng.
Nhằm tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp và người dân do bị ảnh hưởng dịch COVID-19.
Thủ tướng lập tổ công tác đặc biệt gỡ khó cho người dân và doanh nghiệp.
Tổ công tác đặc biệt do Phó Thủ tướng Lê Minh Khái đảm nhiệm.
Tham gia tổ công tác còn có Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư sẽ làm tổ phó thường trực.
Các tổ phó gồm Bộ trưởng Bộ Tài chính Hồ Đức Phước.
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung cùng các lãnh đạo bộ ngành khác.
Theo đó, tổ sẽ chủ động tiếp cận, tổng hợp những khó khăn, vướng mắc của người dân.
Doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín để đề xuất với Thủ tướng.
Về những phương hướng, giải pháp kịp.
Để thực hiện nhiệm vụ, tổ công tác được phép yêu cầu các bộ ngành và địa phương cung cấp thông tin.
Phối hợp thực hiện, tham vấn các lãnh đạo, chuyên gia để thực hiện nhiệm vụ.
Có trách nhiệm báo cáo Thủ tướng định kỳ hàng tháng.
Sau hơn một tháng gấp rút hoàn thiện, Bệnh viện giã chiến 500 giường điều trị bệnh nhân COVID-19.
Ở ngõ 587 đường Tam Trinh, quận Hoàng Mai, Hà Nội sẽ chính thức khánh thành.
Và đi vào hoạt động từ ngày mai, mùng 1.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cùng các y bác sĩ đã tham quan khu cấp cứu.
Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19.
Trước đó, để chủ động chuẩn bị cho thành phố Hà Nội và các tỉnh phía Bắc ứng phó về điều trị bệnh nhân COVID-19.
đặc biệt là bệnh nhân nặng, Bộ Y tế đã quyết định thành lập bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19.
Trực thuộc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, gọi tắt là Bệnh viện điều trị COVID-19 Y Hà Nội.
Quy mô 500 giường bệnh.
Bắt đầu được khởi công xây dựng từ ngày 24 tháng 7.
Dự án này sẽ được bàn giao lại cho Bệnh viện Đại học Y điều hành từ đầu tháng 9.
Khi đi vào hoạt động, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội sẽ phối hợp với Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Điều trị các ca bệnh nặng, nguy kịch tại Hà Nội và các tỉnh phía Bắc.
Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 Y Hà Nội được chia thành 3 khu.
Khu nhà màu xanh là khu hành chính của bệnh viện, phải bảo đảm không nhiễm khuẩn.
Khu nhà màu vàng là khu dinh dưỡng, nghỉ ngơi, xét nghiệm, test định kỳ, kho vật tư thiết bị y tế.
Khu nhà màu đỏ dành cho bệnh nhân nặng điều trị ICU.
Ngoài ra, còn có các khu đệm gồm 69 nhà tắm khử khuẩn và nhiều không gian xanh.
Bệnh viện dự kiến huy động khoảng 1.000 nhân viên y tế, gồm 272 bác sĩ và 680 điều dưỡng để phục vụ bệnh nhân COVID-19.
Tất cả các phòng bệnh đều lắp đặt hệ thống camera để kịp thời theo dõi diễn biến của bệnh nhân.
Bệnh viện sẽ được điều hành.
Theo dõi và hội chẩn qua hệ thống telehealth.
Tối ngày 30 tháng 8, Sở Giao thông Vận tải Tp HCM vừa thông báo tạm ngừng tiếp nhận, cấp giấy nhận diện có mã QR cho phương tiện vận tải hàng hóa, vận chuyển công nhân, chuyên gia thông qua các đơn vị đầu mối.
Thành phố Hồ Chí Minh dừng cấp giấy nhận diện mã QR cho xe từ mùng 1 tháng 9.
Các đơn vị, chủ phương tiện vận tải hàng hóa thực hiện tự động việc đăng ký, sử dụng giấy nhận diện có mã QR.
Thông qua trang web của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Đối với các xe chở công nhân, chuyên gia, doanh nghiệp không được cấp mã QR thì phải có ít nhất một người ngồi trên xe có giấy đi đường theo quy định.
Những người đi cùng phải có giấy tờ chứng minh cùng cơ quan, công ty, doanh nghiệp.
Người điều khiển phương tiện và người đi cùng phải thực hiện khai báo y tế trước khi tham gia giao thông để phòng ngừa ùn tắc.
Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các hãng hàng không dừng bán vé các chặng bay nội địa.
Và hoàn tiền cho khách theo đúng kênh thanh toán mà khách đã thực hiện mua vé từ ngày 21 tháng 7.
Cục hàng không yêu cầu dừng bán vé máy bay nội địa, hoàn tiền cho khách.
Trong công văn gửi các hãng hàng không chiều 30 tháng 8, Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các hãng hàng không.
Tiếp tục thực hiện việc hạn chế số lượng chuyến bay từ các tỉnh, thành phố thực hiện chỉ thị.
16 của Thủ tướng Chính phủ. Hãng hàng không có trách nhiệm hoàn trả tiền cho hành khách.
Theo đúng kênh hành khách đã thực hiện việc thanh toán vé. Trên các chuyến bay nội địa được xuất từ.
Sau ngày 21 tháng 7, cho đến khi có thông báo mới, lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu. Trước đó.
Tại công văn 3171, Cục Hàng không yêu cầu hạn chế tối đa các chuyến chở khách từ các tỉnh.
Thành phố thực hiện chỉ thị 16 đến Hà Nội và ngược lại.
Sáng ngày 31 tháng 8, nhiều shipper đã đến các trạm y tế lưu động trên đường Quang Trung.
Quận Gò Vấp để xét nghiệm COVID-19. Họ vui mừng khi được mở app làm việc trở lại.
Ghi nhận tại điểm xét nghiệm COVID-19 lưu động trên đường Quang Trung, quận Gò Vấp.
Ngay từ tờ mờ sáng đã có các shipper đến chờ sẵn để được xét nghiệm. Tuy nhiên.
Đến 7 giờ cùng ngày, điểm xét nghiệm này vẫn chưa hoạt động, khiến hàng chục tài xế đứng chôn chân.
Chờ đợi. Tình trạng này diễn ra tương tự tại một số điểm xét nghiệm lưu động khác.
Như 137 Thống Nhất, 161 Nguyễn Văn Nghi có rất đông shipper đứng chờ từ sớm.
Sau khi khai báo các thông tin, shipper sẽ được cán bộ của trạm y tế là đội ngũ hỗ trợ y tế.
Tăng cường từ Học viện Quân y lấy mẫu xét nghiệm và trả kết quả ngay sau khoảng 10 phút lấy mẫu.
Trước đó, Thành phố Hồ Chí Minh tạm ngưng hoạt động shipper tại thành phố Thủ Đức và các quận huyện.
Gò Vấp, Bình Tân, Bình Thạnh, Bình Chánh, Hóc Môn. Đối với các quận huyện còn lại.
Shipper chỉ được hoạt động trong quận.
Không chạy liên quận và có dấu hiệu nhận diện riêng theo quy định.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo Nguyễn Kim Sơn đề nghị Chủ tịch UBND các tỉnh.
Địa phương có dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, ra quyết định lùi thời điểm bắt đầu năm học mới.
Cho đến khi tình hình dịch bệnh được kiểm soát.
Lùi năm học mới tại những địa phương có dịch covid mười chín diễn biến phức tạp.
Theo công điện gửi Chủ tịch Ubnd các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh khẩn trương chỉ đạo Sở Giáo dục Đào tạo.
Sẵn sàng các phương án tổ chức dạy học, tăng cường các biện pháp chống dịch trong trường học.
Tổ chức khai giảng năm học mới linh hoạt theo hình thức trực tiếp hoặc trực tuyến.
Tùy vào tình hình dịch bệnh tại địa phương, đảm bảo an toàn, thiết thực.
Đối với địa phương có dịch covid mười chín diễn biến phức tạp.
Chủ tịch ubnd tỉnh quyết định lùi thời điểm bắt đầu năm học mới.
Cho đến khi tình hình dịch bệnh được kiểm soát. Dành thời gian trước mắt để tập trung chống dịch.
Động viên giáo viên vừa tham gia chống dịch, vừa chuẩn bị thật tốt.
Sẵn sàng để triển khai năm học mới khi điều kiện cho phép.
Các tỉnh Tiền Giang, Bến Tre, Trà Vinh đã có quyết định gia hạn thời gian giãn cách xã hội để phòng chống dịch.
Từng bước nới lỏng các quy định để chuẩn bị cuộc sống bình thường mới.
Cụ thể, tỉnh Bến Tre sẽ tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Từ ngày 30 tháng 8 đến ngày 10 tháng 9.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bến Tre yêu cầu các huyện, thành phố tập trung chỉ đạo và vận động nhân dân thực hiện mạnh mẽ.
Quyết liệt, thực chất, hiệu quả các biện pháp cụ thể phòng chống theo đúng tinh thần đã chỉ đạo của Trung ương và tỉnh.
Tỉnh Tiền Giang, địa phương có gần 10.000 ca mắc COVID-19 cũng đã có quyết định tiếp tục áp dụng biện pháp giãn cách xã hội.
Từ ngày 31 tháng 8 đến hết ngày 15 tháng 9, theo chỉ thị 16 với 7 đơn vị huyện thành thị.
Gồm thành phố Mỹ Tho và các huyện Chợ Gạo, Châu Thành, Cái Bè.
Gò Công Đông, thị xã Cai Lậy, thị xã Gò Công.
Bốn huyện còn lại gồm Cai Lậy, Gò Công Tây, Tân Phước và Tân Phú Đông áp dụng chỉ thị số 15.
Tỉnh Trà Vinh với 1.326 ca cũng đã có quyết định áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 kể từ ngày 31 tháng 8.
Sáng nay ngày 31 tháng 8, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận đã có văn bản về việc tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội.
Toàn thành phố Phan Thiết theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Đến hết ngày 7 tháng 9.
Tính đến sáng ngày 31 tháng 8, thành phố Phan Thiết đã có 429 ca mắc COVID-19.
Và đã có 5 trường hợp tử vong.
Qua xét nghiệm sàng lọc, trên địa bàn thành phố Phan Thiết vẫn còn phát sinh ca nhiễm mới trong cộng đồng.
Trong khu cách ly và khu phong tỏa.
Thành phố đang tiếp tục xét nghiệm tăng cường ở một số khu vực để khẳng định vùng an toàn.
Đồng thời, thành phố Phan Thiết cũng cần thêm thời gian để theo dõi, đánh giá, khẳng định sự chắc chắn.
Của vùng an toàn trước khi đề xuất áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội phù hợp.
Vì vậy, tỉnh tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội toàn thành phố Phan Thiết theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Đến hết ngày 7 tháng 9 năm 2021.
Trong thời gian này, các địa phương ở thành phố Phan Thiết tăng cường công tác kiểm tra, giám sát.
Không để người dân chủ quan, lơ là.
Đồng thời, tăng cường trách nhiệm người đứng đầu các cơ quan, đơn vị, địa phương trong công tác phòng chống dịch.
Kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Bộ Y tế khuyến cáo cả người mắc COVID-19 lẫn người cùng nhà đều không nên tiếp xúc với vật nuôi.
Cũng không để vật nuôi tiếp xúc với người và các động vật khác ngoài gia đình.
Vì đã có bằng chứng cho thấy virus có thể lây sang động vật.
Bộ Y tế, F0 không được tiếp xúc với vật nuôi trong nhà.
Thế giới đã ghi nhận các báo cáo về vật nuôi hoặc động vật nói chung mắc COVID-19.
Hầu hết các con vật nhiễm bệnh sau khi ở gần chủ, người chăm sóc nhiễm COVID-19.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ.
Đến nay, nguy cơ nhiễm SARS-CoV-2 từ động vật là rất thấp.
Tuy nhiên, con người vẫn có thể truyền SARS-CoV-2 sang động vật, đặc biệt là khi tiếp xúc gần.
Các động vật từng được ghi nhận mắc COVID-19 bao gồm chó, mèo, chồn hương.
Một số loài thú trong khu bảo tồn như rái cá, linh trưởng.
Nhiều bang tại Mỹ cũng phát hiện hươu đuôi trắng nhiễm SARS-CoV-2.
Cơn mưa lớn đêm 30.
cơn mưa lớn đêm ba mươi tháng tám đến dạng sát covid mười chín
31 tháng 8, khiến nhiều tuyến đường, khu phố trên địa bàn thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng, Bình Phước bị ngập sâu.
Bình Phước, mưa lớn lịch sử trong 20 năm khiến hơn 40 nhà dân bị ngập.
Sáng 31 tháng 8, Ủy ban Nhân dân thị trấn Đức Phong cho biết đang điều động lực lượng, hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả.
Thống kê thiệt hại do cơn mưa lớn từ đêm 30 tháng 8 đến rạng sáng 31 tháng 8 khiến hơn 40 hộ dân bị ngập nặng trong đêm.
Do mưa lớn xảy ra trong đêm khuya, nước từ thượng nguồn đổ về suối Đắc Oai, dẫn đến việc khó tiêu thoát, dâng cao và tràn vào nhà dân, khiến nhiều hộ dân trở tay không kịp.
Nhận được tin báo, Ban Chỉ huy quân sự huyện Bù Đăng đã cử lực lượng cùng phương tiện cứu hộ có mặt kịp thời, đưa người dân rời khỏi vùng nguy hiểm, hỗ trợ người dân di rời tài sản, phân luồng giao thông. Đồng thời, nhắc nhở mọi người về nhà, không tụ tập đông người để phòng chống dịch COVID-19.
Đến sáng nay, địa phương vẫn tiếp tục hỗ trợ, giúp người dân dọn dẹp nhà cửa, khắc phục hậu quả, đồng thời thống kê thiệt hại sau mưa lũ. Bản tin Covid ngày 1 tháng 9 xin được kết thúc tại đây. Hãy nhớ bấm like và theo dõi.